Theo thông tin của Bộ Quốc phòng, vào lúc 9 giờ 10 phút ngày 14 tháng 6, máy bay BAIK.
52 mang số hiệu 09 của Trung đoàn 920, trưởng sĩ quan không quân thuộc Công quân chủng phòng không không quân.
Tổ chức bay huấn luyện. Sau khi hoàn thành bài bay, trên đường bay về, máy bay mất liên lạc với sở chỉ huy.
Vào lúc 9 giờ 35 phút, đơn vị đã khẩn trương triển khai các biện pháp tìm kiếm, phát hiện và tiếp cận máy bay.
Rơi tại chân đập Suối Dầu, Nha Trang, Khánh Hòa.
Hai phi công bay huấn luyện hy sinh gồm một đại úy Lê Xuân Trường, biên đội trưởng phi đội 1.
Trung đoàn 920 hy sinh trong buồng lái. Hai trung sĩ Đào Văn Long, học viên bay, hy sinh trên đường đi cấp cứu.
Hiện nay Bộ Quốc phòng đã chỉ đạo các cơ quan chức năng của Bộ phối hợp với Quân chủng Phòng không Không quân.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, phối hợp với các đơn vị và chính quyền địa phương trên địa bàn.
Nhanh chóng khắc phục hậu quả, thăm hỏi, động viên gia đình và giải quyết chính sách đối với hai phi công hy sinh.